Sau 2 ngày uống thuốc dân gian ngừa COVID-19, người phụ nữ nhập viện trong tình trạng hôn mê sâu, tím tái, nguy cơ tử vong cao.
Bệnh viện Hoàn Mỹ Cửu Long, thành phố Cần Thơ đã cho bệnh nhân NTLT, 53 tuổi ở tỉnh Hậu Giang xuất viện.
Bệnh nhân tỉnh táo, sức khỏe đã hồi phục sau một tuần điều trị.
Theo bệnh viện, bà Tê nhập viện ngày 14 tháng 9 trong tình trạng hôn mê sâu, tím tái, da nổi bông, huyết áp tụt.
Qua thăm khám, bác sĩ chuẩn đoán trường hợp này nhiễm trùng, nhiễm độc qua đường tiêu hóa, do uống thuốc dân gian, biến chứng suy đa cơ quan, tiên lượng rất nặng, nguy cơ tử vong cao.
Bệnh nhân được đặt nội khí quản, chuyển khoa hồi sức tích cực và chống độc.
Tại đây, bà Tê được thở máy, dùng vận mạch, kháng sinh và lọc máu liên tục.
Sau 48 giờ lọc máu, các chỉ số xét nghiệm tốt lên, triệu chứng lâm sàng cải thiện rõ rệt.
Sau 3 ngày điều trị, người bệnh tỉnh táo, cai máy thở thành công.
Theo bệnh viện, 2 ngày trước khi chuyển đến cấp cứu, bệnh nhân được người quen chia sẻ bài thuốc dân gian ngừa covid mười chín.
Gồm hỗn hợp chưng cất các nguyên liệu như nước dừa, đường phèn, gừng, sả và nhiều lá thuốc không rõ loại.
Sau khi uống xong, bà Tê có biểu hiện đau bụng, nôn ói, tiêu chảy.
Bệnh nhân được đưa đến cơ sở y tế địa phương điều trị với triệu chứng khó thở tăng dần, chi giác lơ mơ, phải chuyển viện cấp cứu.
Công an.
Phố Đà Nẵng có quyết định xử phạt 7,5 triệu đồng đối với quản trị viên của nhóm Hội Ăn Vặt Đà Nẵng vì tung tin sai sự thật.
Trước đó, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an thành phố Đà Nẵng mời làm việc và lập biên bản vi phạm hành chính đối với người này.
Theo Nghị định 15/2020 NDCP ngày 3 tháng 2 năm 2020 của Chính phủ về quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính.
Viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Cụ thể, một tài khoản Facebook có tên.
HH đăng tải lên nhóm Hội ăn vặt Đà Nẵng bài viết có nội dung xuyên tạc về tình hình dịch bệnh cho rằng.
Thế là toang rồi, giờ khu công nghiệp mới mở cửa được có vài ngày, đã có 300 F rồi, như này giờ truy vết kiểu gì đây, sao khổ quá vậy.
Quản trị viên của nhóm Hội Ăn Vặt Đà Nẵng có gần 50.000 người theo dõi đã không kiểm duyệt bài viết để nội dung đăng tải trên nhóm của mình.
Gây hoang mang cho dư luận, ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Ngoài xử phạt quản trị viên.
Lực lượng chức năng cũng đang điều tra, xác minh chủ tài khoản Facebook HH để xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ cũng đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý nghiêm quản trị viên của các trang fanpage, hội nhóm, tài khoản Facebook cá nhân.
Không kiểm duyệt, điều chỉnh các bài viết, bình luận có nội dung vi phạm pháp luật trên môi trường mạng xã hội do mình điều hành, quản lý.
Thấy bản thân vẫn còn những thiếu sót trong chỉ đạo, điều hành, khiến một số địa phương trên địa bàn huyện thực hiện chưa nghiêm.
Việc giãn cách xã hội theo chỉ thị 16, nên ông Nguyễn Bá Hùng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã nộp đơn xin nghỉ việc.
Một ngày sau đó, ông Hùng đã đi làm trở lại.
Một lãnh đạo huyện ủy Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu thông tin, việc ông Nguyễn Bá Hùng, phó bí thư huyện ủy.
Chủ tịch ubnd huyện Long Điền gửi đơn xin nghỉ việc có thể xuất phát từ căng thẳng, áp lực khi chỉ đạo phòng chống dịch.
Tuy nhiên, đến sáng 21 tháng 9, ông Hùng đã đến cơ quan làm việc trở lại.
Trong khi đó, ông Nguyễn Văn Thọ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết, thông tin ông Nguyễn Bá Hùng xin nghỉ việc.
Vì cảm thấy có thiếu sót cho công tác phòng chống dịch covid mười chín, phía Ủy ban nhân dân tỉnh vẫn đang kiểm tra.
Trước đó vào 14 h ngày 19 tháng 9, Thường trực huyện ủy Long Điền nhận được đơn xin nghỉ việc của ông Nguyễn Bá Hùng.
Trong đơn, ông Nguyễn Bá Hùng nêu lý do, trong thời gian qua, dù bản thân đã có nhiều cố gắng.
Nỗ lực xuyên suốt trong công tác chỉ đạo phòng chống dịch. Tuy nhiên, bản thân nhìn nhận vẫn còn những thiếu sót trong chỉ đạo.
Điều hành, cụ thể một số địa phương trên địa bàn huyện còn thực hiện chưa nghiêm việc giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Dẫn đến hiện nay vẫn còn phát sinh một số ca dương tính trong cộng đồng, xã An Ngãi, thị trấn Long Điền và tại khu vực phong tỏa thị trấn Long Hải.
Sau khi tiếp nhận đơn, Bí thư huyện ủy Long Điền đã điện thoại chia sẻ động viên ông Nguyễn Bá Hùng tiếp tục nhiệm vụ.
Tuy nhiên, ông Hùng khẳng định xin nghỉ việc từ ngày 19 tháng 9 năm 2021 và đề xuất bàn giao công việc.
Điều hành Ủy ban nhân dân huyện cho ông Lâm Văn Hồng, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân huyện Long Điền đảm nhiệm kể từ ngày 19 tháng 9 năm 2021.
Đến 16 h 30 ngày 19 tháng 9, Bí thư huyện ủy Long Điền đã tổ chức họp Ban Thường vụ huyện ủy.
Tại cuộc họp, Ban Thường vụ Huyện ủy Long Điền thống nhất đề xuất Thường trực Tỉnh ủy, Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ban tổ chức tỉnh ủy đồng ý phân công ông Lâm Văn Hồng, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân huyện.
Phụ trách lãnh đạo, điều hành mọi hoạt động của Ủy ban dân huyện Long Điền từ ngày 19 tháng 9 năm 2021.
Sau đó, huyện Long Điền đã có báo cáo gửi Thường trực Tỉnh ủy, Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ban Tổ chức Tỉnh ủy tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu xem xét.